Trong 8 tháng đầu năm nay, tỉnh Quảng Ngãi đã xuất khẩu 23 triệu tấn hàng hóa qua cảng Dung Quất.
Trong đó riêng xuất khẩu thiết bị công nghiệp nặng đạt 9,2 triệu tấn, tăng 20% so với cùng kỳ năm ngoái.
Sự tăng trưởng này giúp giá trị kim ngạch xuất khẩu của tỉnh Quảng Ngãi trong 8 tháng đạt 500 triệu đô la Mỹ.
Tại khu vực miền Trung Tây Nguyên, cảng Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi là một trong những hệ thống.
Cảng dẫn đầu về xuất khẩu thiết bị công nghiệp nặng ra thị trường nước ngoài.
Dự kiến từ nay đến cuối năm, Quảng Ngãi phấn đấu đạt thêm 4 triệu tấn hàng hóa xuất khẩu.
Chủ yếu là thiết bị công nghiệp nặng, thép.